Thưa quý vị và các bạn, tính minh bạch trong việc thu chi của các dự án cầu đường với hình thức BOT đã và đang gây ra nhiều sự quan tâm của dư luận.
Câu chuyện càng trở nên nóng hơn khi mà mới đây, đoàn kiểm tra của Tổng cục Đường bộ đã phát hiện những dấu hiệu sai lệch trong doanh thu của trạm thu phí BOT cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trạm thu phí BOT cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ được đưa vào khai thác và thu phí từ tháng 10 năm 2013.
Theo báo cáo của chủ đầu tư dự án là công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ, doanh thu bình quân của dự án này là khoảng 35 tỷ đồng một tháng, tương đương với khoảng 1,4 tỷ đồng một ngày đêm.
Sau khi có thắc mắc của một cổ đông là Tổng công ty Cổ phần Xây dựng Công trình Giao thông 1, Cienco 1.
Và dưới sức ép của dư luận, Tổng cục Đường bộ đã vào cuộc.
Chỉ sau 10 ngày kiểm tra, đoàn thanh tra của Tổng cục Đường bộ cho biết doanh thu của trạm thu phí này lên tới 1,9 tỷ đồng một ngày đêm, tức là cao hơn so với con số mà chủ đầu tư tự báo cáo tới 500 triệu đồng một ngày.
Cái cảm nhận của chúng tôi khi đi qua tham gia giao thông cũng bằng một số cái thông tin trên phương tiện thông tin đại chúng đấy là cái cách thu vé này.
Rồi có những hiện tượng quay vòng vé. Từ chỗ đó chúng tôi mới đặt ra vấn đề là có thể đây là chưa phản ánh hết đúng cái doanh thu thực tế.
Đáng chú ý là sau yêu cầu giám sát của Cienco 1, doanh thu của trạm BOT Pháp Vân Cầu Giẽ đã tăng đột biến trong những tháng kế tiếp.
Theo thống kê của công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ, doanh thu của trạm thu phí này tính từ tháng 10 năm 2015.
Đến tháng 3 năm 2016, chỉ đạt xấp xỉ 35 tỷ đồng một tháng.
Sau khi dư luận lên tiếng, con số này tăng vọt lên tới gần 60 tỷ đồng một tháng trong 3 tháng tiếp theo.
Nếu giả thiết là mình chấp thuận là cái khúc đó tăng gấp đôi thì các anh cứ chờ tiếp đến 3 tháng tiếp theo đi.
Tháng 7, tháng 8, tháng 9, tháng 8, tháng 9, tháng 10 đi, nó cũng chỉ là xấp xỉ 60 tỷ thôi, hoặc 61, nó có tăng thì tăng nhẹ mỗi tháng 2% thôi.
Như vậy là tại sao?
Trong 3 tháng này tăng gần gấp đôi mà đến mấy tháng sau nó lại tiếp tục nằm ngang.
Thì có cái gì nó làm gì có một cái.
Mà trong khi đó quy hoạch ở đây là đang ổn định.
Cái hệ thống đường ở đây là đang ổn định.
Nó vẫn như thế.
Trong khoảng thời gian đó nó có phát sinh một con đường mới nào đâu.
Trong cái quy hoạch này đâu để bảo phân bổ lưu lượng xe mà xe phải nhúi vào đấy đâu.
Không hề có một cái gì thay đổi về quy hoạch.
Thì chứng tỏ nó làm gì có cái chuyện đó được.
Câu chuyện về chênh lệch doanh thu trước và sau kiểm tra.
Của trạm thu phí BOT Cầu Rẽ, Ninh Bình.
Cũng trở thành tâm điểm được các đại biểu Quốc hội thảo luận trong những ngày qua.
Với những bất cập trong quản lý doanh thu của các trạm thu phí bot.
Quốc hội đã quyết định đưa việc thực hiện chính sách về đầu tư và khai thác các công trình này.
Vào chương trình giám sát trong năm 2000.
Cái trạm Pháp Vân Cầu Giẽ là một cái trạm đầu tiên là nó xuất hiện.
Cái chuyện là nó không rõ ràng.
Thế và các cái trạm khác.
Thì đến bây giờ cử tri vẫn cứ băn khoăn.
Thì tôi nghĩ rằng là cần phải giám sát cho nó rõ ràng minh bạch ra.
Thế thì để là người dân người ta đóng tiền, doanh nghiệp phải trả tiền.
Thì nó cũng là một cái sự hợp lý.
Thế và tôi rất quan tâm là cần phải làm chặt chẽ để tránh cái tình trạng.
Tức là cái thu phí ở mức phí và thời gian thu.
Nó không phản ánh đúng cái tổng mức tiền anh đã đầu tư bỏ ra.
Theo hợp đồng giữa Bộ Giao thông Vận tải và Công ty Cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ.
Dự án đầu tư nâng cấp tuyến đường Pháp Vân Cầu Giẽ có tổng vốn đầu tư là hơn 6.700 tỷ đồng.
Theo dự kiến, chủ đầu tư của dự án này sẽ tiến hành thu phí trong 17 năm để hoàn vốn.
Tuy nhiên, thì với việc bị phát hiện mức thu lên tới 1,9 tỷ một ngày.
Thời gian thu phí chắc chắn phải có sự điều chỉnh.
Và ở đây, quyền lợi của người dân ở một phạm vi nào đó đang bị xâm phạm.
Do sự không minh bạch của nhà đầu tư.